Trong tháng 3 cao hơn nhiều so với con số trên, do nhiều công ty Hàn Quốc có nhà máy ở nước ngoài và bán ngay tại các nước đó. Theo số liệu gần đây nhất được Hiệp hội Mì ăn liền Thế giới WINA đưa ra vào tháng 5 năm 2021.
Trung Quốc là thị trường tiêu thụ mì ăn liền lớn nhất thế giới với 46,35 tỷ gói trong năm 2020.
Tiếp theo là Indonesia 12,46 tỷ gói, Việt Nam 7,03 tỷ gói, Ấn Độ 6,73 tỷ gói, Nhật Bản 5,97 tỷ và Mỹ 5,05 tỷ gói.
Tuy đây là dấu hiệu tốt cho công nghiệp sản xuất mì ăn liền Hàn Quốc.
Nhưng cũng là đáng báo động để mỗi người chú ý hơn về nhịp sinh hoạt và bữa ăn hàng ngày.
Bởi mì ăn liền tiện lợi nhưng không hoàn toàn đảm bảo sức khỏe cho cơ thể.